Công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng tiếp tục được siết chặt khi năm 2021.
Hàng loạt cán bộ cấp cao đương chức và nghỉ hưu bị xử lý vì sai phạm trong quá trình công tác.
Dưới đây là danh sách những cán bộ cấp cao bị kỷ luật trong năm 2021, theo VOV.
Thứ nhất, ông Nguyễn Văn Hiếu, khai trừ ra khỏi Đảng, xóa tư cách nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân, lĩnh án 3 năm 6 tháng tù liên quan đến vụ sai phạm đất đai xảy ra tại tp hcm.
Năm 2019 bị cách chức Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương nhiệm kỳ.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ 2000.
Thứ hai, ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế, khai trừ ra khỏi Đảng.
Khởi tố để điều tra về những sai phạm liên quan đến vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác.
Thứ ba, ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, khai trừ ra khỏi Đảng.
Trước đó, bị cách chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2011-2013.
xóa tư cách nguyên bộ trưởng bộ công thương nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Tòa tuyên án 11 năm tù liên quan đến vụ án xảy ra tại Sabeco.
Thứ tư, ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Khai trừ ra khỏi Đảng.
Năm 2018, bị cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2000.
Đề nghị truy tố liên quan sai phạm trong vụ Sadeco và công ty Tân Thuận.
Thứ năm, ông Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Khai trừ ra khỏi Đảng, lĩnh án 8 năm tù trong vụ cho thuê đất vàng.
Số 8 đến 12 Lê Duẩn, quận 1, tp hcm.
Thứ sáu, ông Trần Vinh Tuyến, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Khai trừ ra khỏi Đảng, lĩnh án 6 năm tù trong vụ xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Thứ bảy, Thiếu tướng Lê Xuân Thành, Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Khai trừ ra khỏi Đảng, bị khởi tố về hành vi nhận hối lộ.
Thứ tám, ông Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Khai trừ ra khỏi Đảng, lĩnh án 12 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thứ chín, ông Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cựu Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam. Khai trừ ra khỏi Đảng.
Lĩnh án 5 năm 3 tháng tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thứ 10, ông Cao Minh Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Thứ 11, ông Trần Văn Nam, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
12. Ông Trần Thanh Liêm, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng, xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
13. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Tư lệnh Cảnh sát biển, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Cách chức tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
13. Trung tướng Hoàng Văn Đồng, Chính ủy Cảnh sát biển, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Xóa tư cách nguyên Chính ủy Cảnh sát biển Việt Nam.
14. Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phó Chính ủy Cảnh sát biển, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Và Phó Chính ủy kiêm Chủ nhiệm Chính trị Cảnh sát biển Việt Nam. 15.
Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Cảnh sát biển, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng và Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng Cảnh sát biển Việt Nam.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, Phó Tư lệnh Cảnh sát biển, cách chức tất cả chức vụ trong Đảng, xóa tư cách nguyên Phó Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam. 17.
Thiếu tướng Trần Văn Nam, Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng và Phó Tư lệnh Pháp luật Cảnh sát biển Việt Nam. 18.
Thiếu tướng Trần Văn Tài, Phó Tư lệnh Quân khu 9. Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng hai nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025. Cách chức Phó Tư lệnh Quân khu 9.
Trung tướng Nguyễn Quang Đạm, nguyên tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, kỷ luật cảnh cáo. 20.
Ông Nguyễn Xuân Đông, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam, kỷ luật cảnh cáo. 21.
Bà Nguyễn Thị Kim Tiến, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế, kỷ luật cảnh cáo, miễn nhiệm chức vụ trưởng Ban Bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.
Thiếu tướng Đào Hồng Nghiệp, Phó Tư lệnh Cảnh sát biển, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.